Khoảng hơn 8 giờ sáng nay tại Hải Phòng đã xảy ra vụ cháy kho nguyên liệu sản xuất đế giày của công ty trách nhiệm hữu hạn Easily thuộc khu công nghiệp Tân Liên.
Ubnd huyện Vĩnh Bảo đã kịp thời chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 10 triển khai chữa cháy kịp thời.
Đến 10 giờ 20 phút, kho cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy làm thiệt hại toàn bộ kho nguyên liệu rộng khoảng 25 m2 chứa hóa chất.
Cao su sử dụng làm đế giày của công ty. Rất may là không gây thiệt hại về người. Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan điều tra làm rõ.
Sau vụ việc này, Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Bảo tiếp tục có văn bản yêu cầu các cấp, ngành, đơn vị trên địa bàn tăng cường các biện pháp phòng cháy chữa cháy.